Thưa quý vị, theo kế hoạch ngày mai 25 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử đại án chuyến bay giải cứu.
Xem xét kháng cáo của 21 bị cáo và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đáng chú ý, trước phiên tòa, cựu điều tra viên Hoàng Văn Hưng bất ngờ có đơn xin nhận tội, nộp lại 18,8 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, bị cáo cũng có đơn xin được xét xử vắng mặt tại phiên tòa phúc thẩm.
Người kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, án sơ thẩm 18 năm tù.
Còn lại 20 bị cáo xin tòa phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, từ ngày 11 đến ngày 28 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử sơ thẩm đối với 54 bị cáo về các tội.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Bản án ngày 28 tháng 7 của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên 4 án tù chung thân, 10 án tù treo và 30 bị cáo từ 18 tháng đến 16 năm tù giam.